Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 3709D thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng.
Có địa chỉ tại khối 9, phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm, trưởng dây chuyền kiểm định, Nguyễn Ngọc Thạch và Cao Xuân Đạt.
Là kiểm định viên về hành vi đưa nhận hối lộ, thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D được Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Ngày 26 tháng 4 năm hai nghìn.
Bước đầu xác định từ khi hoạt động đến khi bị bắt giữ, trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới.
Các đối tượng đã móc nối với Cỏ và trực tiếp nhận tiền của chủ xe để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải.
Lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định tùy vào lỗi vi phạm.
Ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước thì các đối tượng nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên có liên quan.